Sau rất nhiều nỗ lực đàm phán, ngày 30 tháng 6, Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA đã chính thức được ký kết tại thủ đô Hà Nội.
Hiệp định này mở ra cơ hội lớn để các doanh nghiệp Việt Nam chinh phục một thị trường trên 500 triệu dân với GDP lên tới 18.000 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh những cơ hội mở ra, các doanh nghiệp Việt và thậm chí cả chính phủ Việt Nam vẫn còn nhiều việc phải làm để được hưởng lợi từ hiệp định này.
Hơn 85% dòng thuế các hàng xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ được xóa bỏ khi EVFTA có hiệu lực.
Cùng với đó, kim ngạch xuất khẩu nhiều loại hàng hóa vào châu Âu được kỳ vọng sẽ tăng mạnh.
Dự báo EVFTA sẽ góp phần giúp xuất khẩu của Việt Nam vào EU tăng từ 4 đến 6%, tương đương 16 tỷ đô la Mỹ ngay trong năm 2000.
Trong đó những mặt hàng chính bao gồm dệt may, da giày, nông sản, đồ gia dụng và một số mặt hàng khác.
Chúng ta có điều kiện tiếp cận một thị trường.
500 triệu dân với cái sức chi trả lớn, với cái chất lượng cao, và như vậy có nghĩa là nó liên quan tới cái giá trị gia tăng.
Mà các doanh nghiệp Việt Nam có thể đạt được khi thâm nhập được vào thị trường này sẽ là cao.
Và nó liên quan đến cái việc mà chúng ta sẽ tạo ra nhiều việc làm từ cái cơ hội xuất khẩu.
Tuy nhiên, dù hàng rào thuế quan đã được gỡ bỏ gần như hoàn toàn, nhưng vẫn còn đó các hàng rào kỹ thuật.
Châu Âu vốn được xem là thị trường khó tính nhất với hệ thống các quy định kỹ thuật khắt khe nhất.
Trên thế giới.
Khi mà sản phẩm của chúng ta sang, tuy thuế chúng ta được cậy là về không.
Nhưng mà chất lượng sản phẩm và cái tiêu chuẩn kỹ thuật sản phẩm mới là cái quan trọng nhất.
Và tôi hy vọng là khi mà cái hiệp định này có lẽ trong vòng vài năm đầu.
Thì Việt Nam chỉ cần là tiếp cận được cái năng lực quản trị và trình độ công nghệ của họ.
Chúng ta cũng đã giải quyết được bài toán cơ bản rồi.
Thế còn chúng ta cũng chưa thể có xác định là cái tăng trưởng bùng nổ ngay trong cái giai đoạn đầu tiên.
Khi chúng ta đã trở thành đối tác của một cái khu vực kinh tế.
Mà có thể nói là hàng đầu thế giới với cái tổng GDP lên tới hơn 18.000 tỷ đô la.
Và với những cái trình độ mà có thể nói là kể về phát triển của kinh tế của từng quốc gia.
Cũng như là trình độ công nghệ và trình độ quản trị doanh nghiệp của từng doanh nghiệp.
Đều có thể nói là những cái doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Thì rõ ràng đây là một cái cuộc chơi mà nó có thể nói là cũng đặt ra rất nhiều vấn đề lớn.
Cho cộng đồng doanh nghiệp của chúng ta.
Trong khi các doanh nghiệp phải đối mặt với thách thức đổi mới, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và đáp ứng các yêu cầu kỹ thuật khắt khe, thì EVFTA cũng tạo ra một sức ép khác với chính phủ.
Sức ép cải cách để phù hợp với cuộc chơi thương mại toàn cầu và tạo thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp Việt.
Hiệp định thương mại tự do giữa EU và Việt Nam được kỳ vọng sẽ tạo nhiều cơ hội hợp tác mới.
Sâu rộng cho cộng đồng doanh nghiệp châu Âu và Việt Nam.
Tuy nhiên, những cơ hội này chỉ có thể được tận dụng khi chính phủ tiếp tục đẩy mạnh cải cách thể chế.
Trong khi doanh nghiệp vượt qua các rào cản kỹ thuật khắt khe bậc nhất thế giới của Liên minh châu.